Thưa quý vị, cách đây 60 năm tại Tràng Sộp hay còn có tên gọi là ấp Tua 2.
Xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, lực lượng vũ trang miền Đông Nam Bộ cùng với quân và dân Tây Ninh.
Đã tiến hành thắng lợi trận tập kích căn cứ Tua 2 của địch, mở đầu cho phong trào vũ trang đồng khởi toàn miền Nam.
Và để kỷ niệm sự kiện mang ý nghĩa to lớn này, trong 2 ngày hôm nay mùng 5 tháng 1 và ngày mai mùng 6 tháng 1.
Trên địa bàn tỉnh Tây Ninh sẽ diễn ra rất nhiều các hoạt động tri ân, tưởng nhớ, ôn lại chiến thắng Tua 2.
Cũng nhân dịp này, trong tiểu mục Ngày này năm xưa của truyền hình nhân dân.
Mời quý vị cùng chúng tôi ôn lại những hồi ức lịch sử về chiến thắng Tua 2.
Một phát pháo lệnh mang ý nghĩa lịch sử của quân và dân miền Đông Nam Bộ.
Sau năm 1954, Mỹ hất cảng Pháp để thống trị miền Nam Việt Nam, dựng lên chính quyền tay sai Ngô Đình Diệm.
Tiến hành cuộc chiến tranh một phía ngày càng gay gắt, ác liệt.
Chúng lê máy chém đi khắp miền Nam, hòng nhấn chìm cuộc đấu tranh của nhân dân.

Chính quyền Mỹ Ngụy đem một trung đội tinh nhuệ nhất lên ấp Tua 2, tỉnh Tây Ninh.
Biến Tua 2 trở thành căn cứ quân sự cấp trung đoàn của quân ngụy.
Là kho vũ khí dự bị cho cả ba vùng chiến thuật.
Tại đây có trung đoàn 32 thuộc sư đoàn 13 Ngụy cùng một trường huấn luyện biệt kích.
Một tiểu đoàn thường trực ứng chiến và hai đại đội thám báo cải cắm trong dân.
Trong hoàn cảnh đó, việc.
Tạo ra một trận đánh then chốt.
Giáng cho địch một đòn choáng váng về tinh thần.
Làm rung chuyển hệ thống phòng thủ của địch.
Sẽ tạo ra sự đột biến về thế và lực.
Thúc đẩy phong trào nổi dậy của nhân dân phát triển lên thành cao trào cách mạng.
Và Tua 2 chính là mục tiêu mà Ban quân sự miền Đông tiến hành lựa chọn.
Đúng 0 giờ 30 phút ngày 26 tháng 1 năm 1975.
Trận đánh bắt đầu.
Quân ta với bốn mũi bí mật áp sát địch.
Bất ngờ tiến công vào mục tiêu chủ yếu là sở chỉ huy trung đoàn địch.
Làm rối loạn chỉ huy.
Quân ta đã nhanh chóng đánh chiếm kho súng.
Lấy vũ khí địch để đánh địch.
Với cách đánh mưu trí và dũng cảm.
Chỉ trong vòng 3 giờ.
Quân ta đã làm chủ căn cứ.
Tiêu diệt sở chỉ huy.
Đánh thiệt hại và làm tan giã ba tiểu đoàn địch.
Thu hơn 1.200 súng các loại.
Phá hủy nhiều vũ khí.
và phương tiện chiến tranh.
Trưa là trưởng đồn nó đi về thành phố họp, còn phó đồn là tụi chỉ huy đó là còn lại là kể như mình quýnh chết hết, mình phục vụ dẫn anh em mình quýnh chết hết tụi chỉ huy. Còn có thằng trưởng đồn nó đi về thành phố là còn thôi. Thì cơ sở phục vụ là dẫn anh em mình là quýnh từng mũi, là tụi chỉ huy ở đâu là dẫn quýnh, quýnh tiêu diệt hết.
Có trận Bàu Sơn He đó là Mỹ vô căn cứ là quýnh từ 7 giờ sáng.
Mà quýnh tới 5 giờ chiều.
Vô 6 đợt xuyên phong quýnh bật ra hết.
Trận đánh này là có một lính thôi.
Với tôi là quánh việc 360 tên Mỹ.
Đã 60 năm trôi qua.
Lịch sử đã sang trang mới.
Nhưng chiến thắng Tua 2 vẫn còn.
In đậm dấu ấn lịch sử.
Chiến thắng này thổi bùng lên ngọn lửa.
Đưa phong trào khởi nghĩa từng phần phát triển.
Nhảy vọt thành cao trào đồng khởi.
Châm ngòi cho cuộc nổi dậy của nhân dân địa phương.
Khởi nghĩa giành chính quyền.
Làm chủ và tiến hành cuộc kháng chiến trường kỳ.
Những bài học về sự lãnh đạo của Đảng.
Về quá trình chuẩn bị chú đáo, tỉ mỉ.
Về xây dựng quyết tâm.
Táo bạo rút ra từ chiến thắng Tour 2.
Vẫn còn nguyên giá trị trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.